Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh về nghĩa vụ quân sự vào mùa xuân.
Sắc lệnh này đã được đăng tải trên cổng công báo chính thức vào ngày 30 tháng 3.
Nội dung sắc lệnh quy định từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 15 tháng 7 năm 2023.
Các công dân Nga từ 18 đến 27 tuổi không thuộc lực lượng dự bị và là đối tượng.
Phải thực hiện nghĩa vụ quân sự sẽ được gọi nhập ngũ với số lượng là 147.000 người.
Sắc lệnh cũng yêu cầu tiến hành giải ngũ các binh lính, thủy thủ.
Trung sĩ và sĩ quan đã hết thời hạn thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng thuộc Duma Quốc gia, Hạ viện Nga, ông Andrei Kartapolov cho biết.
Những người Nga được gọi nhập ngũ sẽ không phục vụ tại các vùng Donetsk và Lugansk.
Cũng như các tỉnh Zaporozhye và Kherson.
Ông cũng lưu ý rằng các vùng này sẽ không tiến hành đợt gọi nhập ngũ mùa xuân.
Ông Kartapolov cũng cho biết việc tăng dần độ tuổi gọi nhập ngũ theo kế hoạch ở Nga.
Sẽ không ảnh hưởng đến đợt gọi nhập ngũ mùa xuân này.